Hải Phòng vừa cho hoạt động trở lại vận tải hành khách theo tuyến cố định từ Hải Phòng đi các tỉnh, thành phố.
Theo văn bản chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng, hoạt động thí điểm vận tải hành khách cố định đi đến 8 tỉnh thành phố gồm Quảng Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Bắc Ninh, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An và thành phố Hà Nội, trong đó có hai tỉnh là Thanh Hóa và Nghệ An, chỉ cho thực hiện 20% số tuyến, thành phố Hà Nội chạy 2 chuyến trên ngày.
Trong 2 ngày đầu thí điểm, phần lớn các nhà xe có tuyến cố định đi các tỉnh thành phố nêu trên chưa hoạt động. Xe từ tỉnh ngoài vào Hải Phòng phần lớn không có khách, chủ yếu là vận chuyển lương thực, thực phẩm, đồ dùng tại bến xe Thượng Lý Hải Phòng.
Ngày hôm nay có 2 chuyến từ Hải Phòng đi ngoại tỉnh đã xuất bến. Trong khi đó, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Ninh Bình có bến xe chỉ 2 đến 3 khách trên xe, có tuyến không có khách nào.
Theo ông Phạm Hải Tuấn, trưởng bến xe Thượng Lý Hải Phòng cho biết, ngày đầu tiên thực hiện chạy thí điểm, bến xe Thượng Lý gần như vắng khách. Sau 2 ngày khách đã có sự thay đổi nhưng cũng chỉ vài khách trên một xe. Nguyên nhân chính là do người dân chưa thực sự yên tâm trước dịch COVID-19 nên ngại di chuyển.
Tại bến xe Vĩnh Niệm, trong 2 ngày đầu hoạt động trở lại, tổng số xe xuất bến là 47 xe, trong đó có 14 xe nội tỉnh đi Vĩnh Bảo, phần lớn các xe ngoại tỉnh chỉ chở hàng hoặc xuất bến với 1-2 khách.
Nguyên nhân là do sau khi các doanh nghiệp tiếp nhận thông tin được hoạt động trở lại, chủ yếu là cho xe đi kiểm tra, bảo dưỡng, tu sửa.